Mặc dù đã có hai tiền án về ma túy, Vừa A Thinh vẫn tiếp tục rủ con trai đi buôn ma túy.
Và bị bắt cùng với vật chứng là hai bánh heroin và gần 2 kg nhựa thuốc phiện.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua tại khu vực đồi thông thuộc địa phận bản Phiêng Phát.
Xã Trung Đồng, công an huyện Tân Uyên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Bắt quả tang hai bố con Vừ A Thinh và Vừ A Phà cùng chú tại xã Phúc Than, huyện Than Uyên.
Cùng hai bánh heroin, 1,7 kg nhựa thuốc phiện, một cân tiểu ly và một xe máy.
Bước đầu Vừa A Thinh khai nhận mua ma túy ở Điện Biên với giá 340 triệu đồng.
Mang về Lai Châu bán kiếm lời.
Thinh đã rủ con trai là Vừa A Phà mang ma túy đến địa điểm nói trên để bán.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vận chuyển gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Sông Mã phát hiện bắt giữ vào ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt là Lường A Phương, trú tại bản Phòng Sài, xã Nả Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là 1.897 viên ma túy tổng hợp, hai gói heroin, một điện thoại cùng với một số tăng vật liên quan.
Phương khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Chiều qua, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc.
Liên quan đến 25 đối tượng, tăng vật thu giữ là trên 139 triệu đồng.
Công an huyện Thoại Sơn, An Giang đã ập vào bắt quả tang 25 đối tượng đang đánh bạc.
Tại khu vực ấp Vĩnh Thắng, xã Vĩnh Khánh, thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Trên 139 triệu đồng, 30 bộ bài, 18 điện thoại di động cùng với nhiều phương tiện và tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này tuy mới hình thành nhưng đã thu hút được số đông con bạc.
Trong và ngoài địa phương đến tham gia gây mất an ninh trật tự.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thị Phương Lan, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ để thực hiện dự án khu du lịch Tâm Hương.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Nói dối có chồng làm đại tá quân đội, quen biết nhiều người ở chính phủ có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Lan yêu cầu bị hại đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã chuyển cho Lan 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện Lan không có khả năng vay vốn và trả lại tiền nên bị hại làm đơn tố cáo.
Vào cuộc điều tra, cơ quan điều tra xác định Lan sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.
Cập nhật về diễn biến dịch COVID-19, cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận hơn 65.600 ca mắc mới.
Giảm 6.939 ca so với ngày hôm qua, trong đó có gần 42.200 ca cộng đồng.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là gần 106.900 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 206,5 triệu liều.
Tại thành phố Hà Nội, Sở Y tế thành phố tối nay thông báo vừa ghi nhận thêm 7.423 ca mắc mới.
Trong vòng 24 giờ qua, giảm hơn 300 ca so với ngày hôm qua.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3, các cơ sở karaoke, vũ trường ở thành phố Hải Phòng được hoạt động trở lại.
Sau 10 tháng phải đóng cửa do yêu cầu của công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại nhiều cơ sở đã xuất hiện một số hoạt động vi phạm quy định.
Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng triển khai nhiều biện pháp.
Nắm tình hình, quản lý chặt chẽ hoạt động của các cơ sở này nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến căng thẳng phức tạp.
Thành phố Hải Phòng đã ban hành nhiều quy định về hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán bar, vũ trường, karaoke nhằm đảm bảo thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngăn ngừa dịch bệnh lây lan. Tuy nhiên vẫn.
Kinh doanh hoạt động cố tình vi phạm quy định.
Cụ thể tại cơ sở kinh doanh karaoke Phố Núi ở khu dân cư Quyết Tâm, thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng kết hợp với Công an huyện Thủy Nguyên tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện 44 thanh niên đang bay lắc tại phòng VIP 1 và VIP 3, thu giữ gồm nhiều viên nén hình trụ tròn.
Và chất bột dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, qua xét nghiệm 44 người thì có 36 đối tượng dương tính với ma túy.
Khi các hoạt động kinh doanh được phép hoạt động trở lại sau thời gian dài đóng cửa.
Nhiều cơ sở trên địa bàn đã có những vi phạm như hoạt động quá giờ, mở nhạc công suất lớn.
Và có một số cơ sở hoạt động không đúng với ngành nghề đã đăng ký.
Trước tình hình đó, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp cùng các đơn vị chức năng.
Thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở, chấn chỉnh.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Phòng ngừa ngăn chặn kịp thời vi phạm, không để xảy ra các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Gây bức xúc trong nhân dân. Trong thời gian vừa qua thì Đảng ủy lãnh đạo công an quận đã tiến hành.
Triển khai đồng bộ các biện pháp đến công an các phường, đặc biệt là giao lực lượng quản lý hành chính làm tốt công tác tham mưu, hướng dẫn công an phường thực hiện tốt công tác nắm tình hình tại các cơ sở kinh doanh điều kiện.
Sau khi đã xử lý nghiêm một số cơ sở thì đến nay thì tình hình hoạt động các cơ sở đã đi vào ổn định.
Trên địa bàn quận và không có cơ sở nào hoạt động quá thời gian quy định.
Trong 3 tháng vừa qua, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã tiến hành kiểm tra phát hiện.
Và xử phạt các quán bar Phoenix và quán bar Lucky hoạt động trên địa bàn tổng số tiền 27 triệu 500 nghìn đồng.
Về các lỗi.
Bật nhạc quá công suất, hoạt động quá giờ, biểu diễn các loại hình nghệ thuật.
Không đúng với giấy phép đã đăng ký.
Lực lượng công an của cơ sở công an quận và công an phường thì hoạt động rất là nghiêm túc và có hiệu quả.
Thực hiện tôi thấy rằng xuống triển khai như thế là tốt và được nhân dân người ta rất là hoan nghênh.
Và tiến tới thì các cái biện pháp đó cần phải duy trì và phát huy hơn nữa.
Trong thời gian tới, để hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như các quán bar, karaoke thật sự đi vào.

Ngoài sự quyết tâm quyết liệt của lực lượng công an cơ sở.
Thì còn cần sự phối hợp của các lực lượng chức năng, ý thức chấp hành của các chủ cơ sở.
Và sự chung tay của quần chúng nhân dân thông qua các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ góp phần đảm bảo tốt và giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiều địa phương trên cả nước đã quyết định cho trẻ mầm non.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại từ đầu tuần tới.
Cụ thể tại Điện Biên, các trường bậc mầm non và tiểu học tại thành phố Điện Biên Phủ.
Sẽ mở cửa trở lại từ ngày bốn tháng.
Trước đó, học sinh trung học cơ sở tại đây đã chuyển sang học trực tiếp từ ngày 30 tháng 3.
Học sinh thuộc các bậc từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông.
Tại Phú Thọ cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày bốn tháng 4.
Tại tỉnh Ninh Bình, bậc tiểu học đi học trở lại từ đầu tuần.
Tùy vào điều kiện thực tế, các trường tổ chức dạy học hai buổi một ngày.
Và có thể cho học sinh ăn bán trú. Còn tại Nam Định, học sinh từ lớp 1.
Toàn tỉnh cũng trở lại trường học trực tiếp, trừ những cơ sở giáo dục ở trên địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tại Nghệ An, học sinh thuộc các bậc học cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Yêu cầu các cơ sở giáo dục cần điều chỉnh chương trình chăm sóc, dạy học.
Để đảm bảo kế hoạch năm học.
Tại phố Bát Đàn, Hà Nội đã cướp đi sinh mạng của một người phụ nữ.
Thiệt hại có thể sẽ còn lớn hơn thế nếu như không có những người lính cứu hỏa.
Vượt lửa băng vào đám cháy, cõng người thoát ra ngoài an toàn.
Như hình ảnh vô cùng bình dị ấm áp mà quý vị có thể thấy trong vụ hỏa hoạn sáng nay.
Giờ sáng, khi mọi người còn say giấc, cháy lớn bất ngờ bùng lên.
Ở căn nhà nằm sâu trong con ngõ nhỏ của phố Bát Đàn.
Chỉ trong vòng vài phút, lực lượng cứu hỏa đã tiếp cận được đám cháy.
Phát hiện có người mắc kẹt, rất nhanh chóng, một mặt dập lửa.
Một mặt triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu được 6 người ra vị trí an toàn.
Giữa khói lửa mịt mù và lấm lem bụi cháy, hình ảnh người lính cứu hỏa cõng dân.
Trong khoảnh khắc nhá nhem mở sáng, vượt qua làn ranh mong manh của sự sống và cái chết.
Thêm một lần nữa khắc họa thật đẹp người chiến sĩ công an của